Quý vị, theo thông tin từ Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, cả nước có gần 25.000 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Được đề nghị giảm thời gian chấp hành hình phạt trước thời hạn.
Theo đó, các trại giam, trại tạm giam thuộc Bộ Công an đã đề nghị giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Cho 24.826 phạm nhân. Tại Hà Nội, trong đợt này có 120 phạm nhân đang chấp hành án tại các cơ sở giam giữ.
Thuộc công an thành phố cũng được đề nghị giảm án. Bên cạnh công tác giảm trước thời hạn.
Các đơn vị trại giam cũng chủ động đến công tác hướng nghiệp giúp phạm nhân tái hòa nhập cộng đồng.
Việc giảm thời hạn chấp hành án phạt tù nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 nhằm thực hiện chính sách.
Nhân đạo, khoan hồng của Đảng và Nhà nước, tôn trọng bảo vệ các quyền lợi ích hợp pháp của phạm nhân.
Hình phạt tù.